Sáng nay ngày 19 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam.
Đã tới dâng hương, dâng hoa tưởng nhớ Bác Hồ tại khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại Bản Mại, tỉnh Nakhon Phanom.
Khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại bản Mạy, tỉnh Nakhon Phanom.
Không chỉ là công trình tưởng niệm Bác Hồ có quy mô lớn nhất từ trước tới nay.
Được xây dựng tại Thái Lan, khu tưởng niệm còn là một công trình văn hóa lịch sử.
Được xây dựng bởi sự kết hợp giữa tâm nguyện tha thiết của bà con Việt kiều.
Tại Thái Lan và tình cảm của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Khu tưởng niệm trưng bày những kỷ vật của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được các thế hệ bà con Việt kiều và nhân dân Thái Lan trân trọng, nâng niu.
Gìn giữ cùng những hình ảnh gần gũi, thân thuộc của làng quê Việt Nam.
Trên đất nước Thái Lan, là minh chứng sinh động cho tình hữu nghị thân thiết.
Giữa nhân dân hai nước Việt Nam Thái Lan.
Cũng trong ngày 19 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt.
Các hội đoàn và cộng đồng Việt kiều Thái Lan thăm Trung tâm Văn hóa Hữu nghị.
Nakhon Pathom, Hà Nội.